Tại thành phố Hồ Chí Minh, do tâm lý e ngại dịch bệnh nên người dân cũng hạn chế đi lại dù là trong kỳ nghỉ lễ kéo dài tới 4 ngày.
Thay cho những chuyến đi xa, nhiều người đã lựa chọn việc thư giãn, nghỉ ngơi, mua sắm ngay tại thành phố để yên tâm phòng dịch.
Quyết định du lịch tại nhà trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, vợ chồng chị Hạnh đã đưa hai con tới đường sách Nguyễn Văn Bình để cùng săn tìm, lựa chọn mua những đầu sách hay với giá thành ưu đãi.
Các con chị Hạnh rất ủng hộ quyết định của ba mẹ, dù không được đi chơi xa nhưng được nghỉ lễ bên ba mẹ là khoảng thời gian rất ý nghĩa.
Ba mẹ muốn hạn chế đi xa để tiếp xúc đông người nên là tụi con sẽ được đi những nơi gần trong thành phố hơn.
Hôm nay tụi con đi đường sách thì có nhiều thời gian hơn bên gia đình, rồi có thể trao đổi, có thêm nhiều kiến thức hơn.
Không đi chơi xa, nhiều bạn trẻ chọn đường sách để dạo chơi, tham quan, chụp ảnh ghi lại khoảnh khắc thú vị.
Lần đầu tiên nghỉ lễ giữa đại dịch, nhiều bạn trẻ chọn quán cà phê làm nơi họp mặt, tán gẫu chuyện trò trong những ngày nghỉ.
Không xê dịch để phòng tránh dịch cũng không khiến các bạn trẻ cảm thấy buồn chán.
Năm nay khá là đặc biệt hơn mọi năm bởi vì khi nhóm của em á, là chụp hình mà cùng nhau đeo khẩu trang, có nghĩa là cùng nhau bảo vệ sức khỏe cho mọi người.
Năm nay thì mình có dịch cho nên tụi em đi cà phê cùng bạn bè thôi. Ở lại thành phố thôi chứ không có đi ra xa.
Dịp lễ năm nay, các khu giải.
Trí tại thành phố Hồ Chí Minh đóng cửa để phòng dịch, thế nên các trung tâm thương mại trở thành điểm đến được nhiều gia đình lựa chọn.
Vừa mua sắm, vừa ăn uống, vừa vui chơi, thư giãn, tiện lợi cho mọi người trong những ngày nghỉ này.
Thường mọi năm thì em đi du lịch, bạn đi tỉnh này tỉnh nọ, nhưng mà dịch bệnh thì em đi shopping với bạn thôi.
Shopping cũng là cái hoạt động vui vẻ, giải trí, thả stress được, không có gì buồn chán hết.
Dù không phải những bãi biển với nắng vàng biển xanh.
Không phải điểm du lịch nổi tiếng, nhưng với nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Kỳ nghỉ lễ năm nay vẫn đầy niềm vui bằng những hoạt động du lịch tại chỗ.
Vừa an toàn tránh dịch, vừa không để kỳ nghỉ lễ trôi qua buồn tẻ.